Chiều ngày 27 tháng 4, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội và một số ban ngành liên quan.
Để nghe báo cáo về phương hướng tổ chức xét tuyển đại học năm 2020.
Tiếp thu ý kiến từ các đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Tư pháp, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục Thanh niên.
Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội, Văn phòng Chính phủ, Hiệp hội các trường đại học cao đẳng Việt Nam.
Và các chuyên gia giáo dục về phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Và phương hướng tổ chức xét tuyển đại học.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ quyết định kỳ thi năm nay sẽ giữ nguyên 3 đầu điểm đối với bài thi tổ hợp.
Thời gian làm bài sẽ đảm bảo đánh giá năng lực học sinh ở các môn thành phần.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông được tổ chức ngắn gọn trong vòng 2 ngày.
Đề thi vẫn có sự phân hóa chất lượng học sinh theo các mức từ trung bình đến xuất sắc.
Độ chênh lệch điểm ở mức 0,25 điểm.
Tuy nhiên, đề thi sẽ giảm bớt câu hỏi khó có tính chất đánh đố mà trước đây được sử dụng.
Nhằm phục vụ tuyển sinh cho một số ít các trường đại học top đầu cả nước.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp thu ý kiến, khẩn trương ban hành quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đầu tháng 5 năm 2020, đồng thời ban hành đề thi tham khảo để học sinh và phụ huynh yên tâm.